Vào rạng sáng ngày 8 tháng 4, hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc các đơn vị nghiệp vụ gồm Phòng Cảnh sát Hình sự, Phòng Cảnh sát Kinh tế, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Phòng Kỹ thuật Hình sự và Trung đoàn Cảnh sát cơ động đã bất ngờ kiểm tra hai quán bia hoạt động trên phố đi bộ Bùi Viện, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1.
Khi bất ngờ ập vào kiểm tra tại địa điểm kinh doanh bia Vulcano số 70 Bùi Viện, tổ công tác xác định cơ sở đang phục vụ cho 33 khách ngồi ở 6 bàn khác nhau.
Kiểm tra thực tế, lực lượng chức năng phát hiện 200 vỏ bóng và một bình khí N2O nghi là bóng cười bơm để bán cho khách.
Hàng chục bình thuốc shisha đang bán cho khách nhưng thời điểm kiểm tra chưa xuất trình được nguồn gốc xuất xứ hóa đơn chứng từ.
Ngoài ra các trinh sát cũng phân loại sàng lọc 8 thanh niên gồm cả nam và nữ đưa về trụ sở.
Công an phường Phạm Ngũ Lão để tiến hành kiểm tra nhanh ma túy.
Còn tại quán bia Space Bar số 105 Bùi Viện, lực lượng chức năng cũng đã xác định và nhắc nhở nhiều lỗi vi phạm trong hoạt động kinh doanh.
Tạm giữ và bàn giao cho công an phường Phạm Ngũ Lão nhiều bình thuốc shisha chưa rõ nguồn gốc, hóa đơn chứng từ.
Và hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ, làm rõ các hành vi vi phạm và xử lý nghiêm vụ việc theo quy định của pháp luật.